Rất nhẹ nhàng, bởi phía sau các anh là hậu phương vững chắc, là Tổ quốc, là nhân dân. Tết này trên các đài trạm radar hải quân luôn tràn đầy niềm.